Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống nước Cộng hòa Argentina Mauricio Macri và phu nhân thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 2 năm 2019.
Đây là chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên của ông Mauricio Macri trên cương vị là Tổng thống Argentina.
Chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng trong quan hệ giữa hai nước.
Đặc biệt là khi hai nước vừa kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2018.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Đã chủ trì lễ đón chính thức Tổng thống Mauricio Macri và phu nhân.
kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày hai mươi năm tháng mười năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Hai nước đã thiết lập nhiều cơ chế và thỏa thuận để thúc đẩy hợp tác nhiều mặt.
Gần đây hai nước đã khôi phục lại hoạt động của Ủy ban Hợp tác Liên Chính phủ.
Thành lập từ năm 1999 và tiến hành các khóa họp.
Cho tới nay hai bên đã ký kết nhiều hiệp định thỏa thuận hợp tác.
Như khuyến khích và bảo hộ đầu tư, hợp tác kinh tế thương mại.
Hợp tác công và nông nghiệp, hợp tác thú y, tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao.
Hợp tác khoa học công nghệ, hợp tác hai ngành thanh tra, hợp tác thể thao.
Hợp tác văn hóa giáo dục, hợp tác sử dụng năng lượng hạt nhân vào mục đích hòa bình.
Tuyên bố chung cấp cao, hiệp định cấp chính phủ về hợp tác năng lượng.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa hai bộ ngoại giao về đàm phán kinh tế thương mại.
Và chương trình hợp tác văn hóa giai đoạn 2010-2012 giữa hai bộ văn hóa.
Hiệp định khung về hợp tác kỹ thuật, bản ghi nhớ về hợp tác pháp y.
Giữa nhóm nhân chủng học pháp y Argentina và Viện Pháp y Quốc gia Việt Nam.
Trong những năm gần đây, quan hệ hai nước ngày càng được củng cố và phát triển.
Đặc biệt trong lĩnh vực thương mại.
Việt Nam là một trong những bạn hàng thương mại hàng đầu của Argentina ở châu Á.
Cụ thể, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Argentina năm 2018.
Đạt 2,9 tỷ usd, cao nhất trong các nước Đông Nam Á.
Kết quả này đã đưa Argentina trở thành đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam.
Ở khu vực Mỹ Latin.
Và ngược lại, Việt Nam là thị trường nhập khẩu lớn thứ năm của Argentina.
Trên phạm vi toàn cầu.
Hai nước đang nỗ lực nhằm đưa trao đổi thương mại song phương.
Lên mức 5 tỷ usd trong thời gian tới.
Hiện nay, Argentina có 4 dự án đầu tư.
Đứng thứ 106 trên 129 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư vào Việt Nam.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống nước Cộng hòa Argentina.
Mauricio Macri là bằng chứng sinh động về tầm quan trọng của Việt Nam.
Trong chính sách đối ngoại của Argentina đối với châu Á nói chung.
Và Đông Nam Á nói riêng, nhất là sau khi Argentina vừa ký hiệp ước.
Thân thiện và hợp tác với ASEAN vào đầu tháng 8 năm 2018.
Đây cũng là cơ hội có ý nghĩa quan trọng trong việc tăng cường hợp tác.
Đầu tư, thương mại giữa hai nước, mong muốn làm sâu sắc hơn nữa.
Mối quan hệ đối tác mang tầm chiến lược giữa Việt Nam và Argentina.